Thưa quý vị và các bạn, với người phụ nữ được sống cùng với người mà mình yêu thương, cùng nhau gắn bó trọn đời.
Chung tay xây dựng một mái ấm gia đình thì đó là điều tuyệt vời và hạnh phúc.
Song việc mà người đàn ông mà họ từng tin tưởng lại đi ngoại tình thì thực sự gây ra nhiều ức chế và phẫn uất.
Và chính sự thiếu kiềm chế đó đã dẫn tới những vụ việc đánh ghen ầm ĩ trong thời gian gần đây.
Vâng, nói đến đây thì tôi được biết câu chuyện tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay chúng ta sẽ bàn về chủ đề là đánh ghen.
Và không biết là chị Phương Thảo cũng như quý vị nghĩ như thế nào, nhưng mà đây cũng chính là một cái chủ đề mà gây sốt trên mạng xã hội.
Và nhận được nhiều sự quan tâm, nhiều ý kiến khác nhau của cộng đồng mạng trong những ngày vừa qua.
Ghen thì ai cũng có, nhưng mà ghen thế nào để giữ được tổ ấm, để không dẫn tới những hệ lụy là điều phải cân nhắc ạ.
Lexus 570, chiếc xe hạng sang mặc định dành cho những đại gia, đã trở thành chủ đề hot trên mạng xã hội những ngày vừa qua.
Và trở thành hot trend sau màn đánh ghen ầm ĩ trên phố Lý Nam Đế, Hà Nội.
Với thời đại công nghệ 4.0 thì chỉ cần chiếc smartphone, ngay lập tức bàn dân thiên hạ đều biết.
Qua sự việc, cộng đồng mạng đã lên án gay gắt hành vi ngoại tình, chỉ trích thậm tệ tiểu tam và sự phản bội của người chồng đại gia.
Tưởng cặp kè mà sướng à? Rồi được nổi như cồn trên mạng nhé.
Giờ thì biết trốn vào đâu hả Tiểu Tam?
Còn trẻ mà không tự tìm hạnh phúc cho mình, lại đi phá vỡ hạnh phúc gia đình của người khác, thật đáng lên án.
Và nhanh chóng, thân thế, danh tính của những nhân vật chính bị tung hê lên mạng xã hội và để thiên hạ bình phẩm.
Vậy, việc đánh ghen cho ra ngô ra khoai này có đáng hay không?
Đối với suy nghĩ của cộng đồng mạng, sự việc được đánh giá bằng hai chữ: dại dột.
Đánh ghen có thể được hả dạ, xả được cơn giận dữ, nhưng đổi lại là gì? Là sự ê chề.
Tôi không cổ suý cho việc đánh ghen, vì hành động đó vừa xấu mặt, vừa tự làm tổn thương bản thân thêm một lần nữa.
Máu hoạn thư với muôn kiểu đánh ghen gần đây đang ngày càng gia tăng, làm mất trật tự công cộng, gây tổn thương về thể xác tinh thần.
Cư dân mạng cho rằng qua các vụ đánh ghen.
Kết quả đều là người thua cuộc. Họ thua từ chính cách hành xử của mình.
Việc đánh ghen, vạch áo cho người xem lưng sẽ chỉ để lại bi kịch cho cuộc hôn nhân khó có thể cứu vãn.
Và sẽ trở thành vết thương trong cuộc sống, khó có thể chữa lành.
Bạo lực, đánh vợ giải cứu nhân tình, thật cay đắng.
Thật không đáng.
Người đi đánh ghen vốn là nạn.
Nhân của sự phản bội bỗng trở thành tội đồ gây rối mất trật tự công cộng.
Nếu để cứu vãn cuộc hôn nhân thì đây là cách làm sai.
Còn nếu muốn chấm dứt thì đâu cần phải như vậy.
Còn nhiều lựa chọn văn minh hơn mà, kể cả giải thoát cho nhau.
Chia tay đâu phải là chấm dứt tất cả.
Qua mỗi vụ đánh ghen, tùy từng mức độ sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Điều cư dân mạng lo lắng.
Người tổn hại tinh thần có lẽ sẽ là những đứa con của họ.
Chúng sẽ phải đối mặt ra sao với bạn bè, người quen?
Khi bố mẹ của chúng bỗng dưng nổi tiếng trên mạng xã hội chỉ vì đánh ghen.
Qua sự việc, tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho mỗi gia đình.
Hãy tự điều chỉnh mối quan hệ của mình, xây dựng lối sống văn minh, trong sạch.
Ranh giới đúng sai rất mong manh, phụ thuộc vào kiến thức và ý niệm giá trị hạnh phúc của mỗi người.
Đó cũng là trách nhiệm đối với cộng đồng và xã hội.
Tôi thấy công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật cần phát triển sâu rộng, nối dài đến từng địa phương.
Các tri hội phụ nữ mỗi thôn xóm, tổ dân phố.
Cần phát huy vai trò của mình hơn nữa trong việc phổ biến pháp luật.
Can thiệp tích cực vào các gia đình đang nảy sinh mâu thuẫn.
Cũng như thường xuyên tổ chức tư vấn tâm lý, hỗ trợ dung hòa các mối quan hệ.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi.
Và chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập đến trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.